Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, đến 19 h 30 phút tối ngày 10 tháng 10.
Đồn biên phòng Cửa Đại và Hải đội 2 biên phòng tỉnh đã tạm thời cố định neo đậu 6 xà lan bị trôi ra biển Cửa Đại và đưa 6 công nhân vào bờ an toàn.
Vào khoảng 17 h ngày 10 tháng 10, 6 xà lan, trong đó có hai xe múc đậu trên hai xà lan đang phục vụ công trình kè ngầm biển Cửa Đại, phường Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khi đang neo đậu tại cầu Cửa Đại, xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên thì đứt neo, trôi giạt ra phía cửa sông Cửa Đại và cách bờ biển xã Duy Hải khoảng 100 mét.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp với hải đội 2 biên phòng tỉnh Quảng Nam dùng cano tiếp cận xà lan.
Đến 19 h 30 phút đã đưa 6 công nhân vào bờ an toàn, sức khỏe các công nhân ổn định.